Đại tá Lê Kim Toàn, Lữ đoàn trưởng Lữ đoàn 918, quê quán Tam Hưng, Thanh Oai, Hà Nội. 2.
Thượng tá Nguyễn Đức Hảo, phi đội trưởng Lữ đoàn 918, quê quán Sơn Đà, Ba Vì, Hà Nội.
Thiếu tá Nguyễn Văn Chính, chính trị viên phi đội phi công cấp 3 Lữ đoàn 918, quê quán Mỹ Hà, Bình Lục, Hà Nam.
Thiếu tá Nguyễn Ngọc Chu, phi công kiêm dẫn đường Lữ đoàn 918, quê quán Thanh Hồng, Thanh Hà, Hải Dương.
5. Đại úy Lê Văn Đình, nhân viên tuần thám trên không Lữ đoàn 918, quê quán Hoành Bồ, Hạ Long, Quảng Ninh.
Thượng úy Đỗ Văn Mạnh, Phó đại đội trưởng kỹ thuật hàng không 918 Bồ Sao, Vĩnh Tường, Vĩnh Phúc.
7. Trung úy Nguyễn Văn Thái, nhân viên tuần thám trên không Lữ đoàn 918, quê quán Quỳnh Giang, Quỳnh Lưu, Nghệ An.
8. Trung úy Nguyễn Bá Thế, nhân viên tuần thám trên không Lữ đoàn 918, quê quán Quỳnh Thọ, Quỳnh Phụ, Thái Bình.
Trung úy Lê Đức Lam, nhân viên cơ giới trên không Lữ đoàn 918, quê quán Vân Hội, Ninh Giang, Hải Dương.
Vào ngày hôm qua 29 tháng 6, Thủ tướng Chính phủ đã quyết định cấp bằng Tổ quốc ghi công.
Cho 10 liệt sĩ thuộc Bộ Quốc phòng hy sinh trong hai vụ tai nạn máy bay Su 30 MK2 và Casa 212.
Công an tỉnh Thanh Hóa vừa tổ chức lễ trao nhà tình nghĩa cho hai cán bộ là công an tỉnh Thanh Hóa có hoàn cảnh khó khăn.
Đồng chí Lưu Đức Bình nguyên là cán bộ phòng.
Phòng chống phản động và chống khủng bố công an tỉnh.
Sau gần 2 tháng khởi công xây dựng ngôi nhà tình nghĩa rộng gần 100 m2 với tổng kinh phí hơn 200 triệu đồng.
Trong đó lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa đã quyên góp hỗ trợ 150 triệu đồng.
Còn lại là gia đình và lực lượng công an thành phố Thanh Hóa, nhân dân khu phố hỗ trợ ngày công, giờ công.
Tại xã Hoàng Vinh, huyện Hoàng Hóa, ngôi nhà tình nghĩa trao cho đồng chí Lê Bá Huynh, cán bộ đội an ninh nhân dân.
Công an huyện Hoàng Hóa được xây dựng trên diện tích 80 m hai với tổng kinh phí 250 triệu đồng.
Trong đó công an tỉnh hỗ trợ cho gia đình đồng chí 100 triệu đồng.
Việc khởi công xây dựng và khánh thành bàn giao hai ngôi nhà tình nghĩa cho hai đồng chí thuộc lực lượng an ninh công an tỉnh Thanh Hóa.
Là việc làm có ý nghĩa nhân văn sâu sắc, thể hiện tình cảm trách nhiệm và sự chia sẻ những khó khăn vất vả của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh với gia đình hai đồng chí.
Một ai đó đón nhận một cuộc sống ngày mai.
Chính vì vậy, quan trọng nhất là làm sao để huy động được sức mạnh của mỗi người, mỗi gia đình và cả cộng đồng.
Tại tỉnh Đắk Lắk thì bằng những việc làm vận động đổi mới phong trào hiến máu nhân đạo.
Đã và đang lan tỏa một thông điệp vô cùng mạnh mẽ.
Hiến máu là cứu người.
Chúng ta hãy cùng đến với tỉnh Đắk Lắk qua phóng sự ngắn sau đây.
Để cùng tìm hiểu những phương pháp vận động hiến máu nhân đạo mới tại đây.
Năm nay, Trung Nguyên đang là học sinh lớp 8.
Suốt gần một tháng qua.
Cậu bé nhỏ tuổi nhất này là một trong những tuyên truyền viên tích cực nhất ở mọi nơi.
Không quản nắng mưa, tất cả hoạt động vận động hướng tới ngày hiến máu nhân đạo 30 tháng 6.
Trung Nguyên đều rất nhiệt tình tham gia.
Là lần đầu tiên con tham gia những chương trình vận động.
Qua những chương trình vận động này.
Con thấy là rất là có ý nghĩa.
Nếu sẽ có nhiều hơn thì sẽ góp phần làm cho xã hội tốt đẹp hơn.
Về những chương trình hiến máu thì là sẽ cứu được nhiều người.
Con sẽ vận động người thân, gia đình và một số người bạn của con.
Hiến máu cứu người là việc làm nhân ái cao đẹp.
Nhưng ít ai biết lợi ích của việc hiến máu thường xuyên.
Sẽ làm giảm nguy cơ các bệnh tâm lý, tim mạch.
Đây cũng chính là một trong những nội dung quan trọng.
Được các tuyên truyền viên đi đến từng nhà.
Gặp từng người dân thành phố Buôn Ma Thuột.
Và vận động mỗi người dân.
Hãy chung tay đi hiến máu cứu người.
Khi nhận được cái chương trình này.
Cô nói đối với cô nó là một cái gì đó cảm thấy nó thiêng liêng.
Bởi vì cô vẫn nói như từ đầu là một giọt máu cho đi.
Thì một cuộc đời ở lại.
Thì mong rằng cái chương trình này đã được nhân lên.
Và cô sẽ cùng với mọi người cầm những tờ rơi này.
Cô sẽ tuyên truyền rằng tất cả chúng ta vì cộng đồng.
Vì những người đang cần máu, cần cuộc sống.
Để góp sức cho xã hội xây dựng.
Đất nước ngày càng hưng thịnh.
Thì mỗi chúng ta phải nên cái biết chúng ta cần phải làm những điều gì có thể.
Thì chúng ta có thể nên làm.
Trên đường phố thành phố Buôn Ma Thuột.
Hình ảnh đoàn xe diễu hành vận động hiến máu.
Hay những tấm băng rôn khẩu hiệu được treo khắp mọi nơi.
Từ cuối tháng 5.
Hơn 100 đoàn thanh niên cơ sở Cục An ninh Tây Nguyên.
Câu lạc bộ Sức trẻ Tây Nguyên.
Và công ty trách nhiệm hữu hạng Minh Phát.
đã phối hợp với các đoàn xe diễu hành
Triển khai các hoạt động tuyên truyền.
Hướng tới ngày hiến máu.
Giọt máu nghĩa tình lần hai.
Bản thân câu lạc bộ đã là một ngân hàng máu sống.
Và ngân hàng máu dự bị của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đắk Lắk.
Và nói chung là bất kể.
Trường hợp nào.
Hoặc là những cái vận động.
Chương trình nào mà về máu.
Thì câu lạc bộ đều hưởng ứng nhiệt tình hết.
Mình kỳ vọng rất là nhiều.
Câu lạc bộ là phải kết hợp với Cục An ninh.
Thì chúng ta sẽ càng phối hợp.
Để cho tuyên truyền.
Vận động cho các mọi người dân.
Để biết đến cái ý nghĩa.
Của hiến máu nhân đạo.
Thông qua cái chương trình hiến máu này thì.
Vừa là vận động đoàn viên thanh niên.
Của Cục An ninh Tây Nguyên.
Và cũng là vận động.
Sự đóng góp của người dân.
Và các câu lạc bộ.
Đơn vị tổ chức xã hội trên địa bàn thành phố.
Đóng góp cái đơn vị máu.
Để góp phần vào cứu chữa người bệnh.
Thì năm nay hy vọng sẽ.
Được khoảng từ 200 đến 200.
Đơn vị máu.
Tăng cái số lượng lên.
Thì sẽ cái mà sức ảnh hưởng của chương trình.
Nó sẽ lớn hơn.
Sức trẻ, lòng nhiệt huyết.
Của các thế hệ đoàn viên thanh niên.
Đã thắp lên tinh thần hiến máu.
Vì nghĩa cử nhân ái cao đẹp.
Đây cũng sẽ là cơ hội.
Để mỗi người, mỗi chiến sĩ an ninh.
Và cộng đồng nói lên tình yêu thương.
Trách nhiệm đối với xã hội.
Vâng, chương trình Giọt máu nghĩa tình.
Lần thứ hai của Cục An ninh Tây Nguyên.
Và một số đơn vị tổ chức trên địa bàn.
Sẽ được tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Mươi tháng 6 tại Cục An ninh Tây Nguyên.
Thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Thông điệp của chúng tôi là chúng ta hãy chung tay hiến máu.
Hãy để máu của bạn là sự sống của người bệnh.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, Hà Nội.
Sẽ phải báo cáo Thủ tướng Chính phủ.
Về việc xử lý các vi phạm.
Tại số 8B phố Lê Trực, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Trước đó, tại thông báo kết luận số 351 của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc quản lý quy hoạch kiến trúc.
Và đầu tư xây dựng dự án.
Tại số 8B phố Lê Trực, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Nêu rõ việc vi phạm các quy định.
Về quản lý quy hoạch kiến trúc.
Đầu tư xây dựng và quản lý trật tự xây dựng đô thị.
Tại số 8B phố Lê Trực.
Là vụ việc vi phạm pháp luật nghiêm trọng.
Chủ đầu tư đã bất chấp pháp luật, không thực hiện đúng các chỉ tiêu quy hoạch kiến trúc theo giấy phép xây dựng, đồng thời không thực hiện các yêu cầu của các cơ quan quản lý trật tự xây dựng đô thị.
Vụ việc này là biểu hiện yếu kém.
Về hiệu quả, hiệu lực quản lý nhà nước.
Trong công tác quản lý quy hoạch và trật tự xây dựng đô thị.
Yêu cầu phải xử lý nghiêm.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Đối với các sai phạm của chủ đầu tư dự án.
Và các tổ chức cá nhân có liên quan.
Chuyển sang một số thông tin về giáo dục.
Vào ngày hôm nay 30 tháng 6.
Các thí sinh tham dự kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia 2016.
Sẽ đến trường làm thủ tục dự thi.
Theo thông tin từ Bộ Giáo dục Đào tạo.
kỳ thi trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười sáu
Có tổng số 887.396 thí sinh đăng ký dự thi.
Trong đó số thí sinh đăng ký dự thi.
Chỉ để xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
286.129, chiếm tỷ lệ 32%.
Thí sinh dự thi để xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và xét tuyển sinh vào các trường đại học cao đẳng.
119.497, chiếm tỷ lệ 59%.
Tỷ lệ thí sinh tự do chiếm 9%.
Trong đó năm 2015 là 13%.
Kỳ thi năm nay.
Có.

Trong đó có 70 hội đồng thi đại học.
Và 50 hội đồng thi tốt nghiệp.
Tổng số điểm thi toàn quốc là 1.482 điểm.
Với 31.668 phòng thi.
Lịch thi cụ thể như sau.
Ngày 30 tháng 6 từ 8 giờ.
Thí sinh làm thủ tục dự thi.
Nhận thẻ dự thi và đính chính các sai sót nếu có.
Ngày 1 tháng 7.
Sáng thi toán 180 phút.
Chiều thi ngoại ngữ 90 phút.
Ngày 2 tháng 7.
Sáng thi ngữ văn 180 phút.
Chiều thi vật lý 90 phút.
Ngày 3 tháng 7.
Sáng thi địa lý 180 phút.
Chiều thi hóa học 90 phút.
Vào ngày 4 tháng 7.
Sáng thi lịch sử 180 phút.
Và chiều thi môn sinh học 90 phút.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Đang đến rất gần.
Và năm nay được diễn ra trên 63 tỉnh thành.
Bao gồm cả cụm thi xét tuyển đại học.
Và cụm thi chỉ để xét tuyển tốt nghiệp trung học phổ thông.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi nhất cho thí sinh.
Trong những ngày dự thi.
Đến thời điểm này.
Hội sinh viên các trường đại học.
Chủ trì cụm thi ở Hà Nội.
Đã chủ động kế hoạch hỗ trợ các thí sinh.
Cụm thi Đại học Thủy lợi Hà Nội.
Với 8 điểm thi.
Và hơn 13 thí sinh dự thi.
Hội sinh viên trường đã huy động.
Trên 200 sinh viên tham gia lực lượng tình nguyện.
Hỗ trợ tiếp sức mùa thi.
Năm nay trường bố trí hàng trăm phòng ở.
Ký túc xá.
Để thí sinh và phụ huynh nghỉ ngơi.
Nếu có nhu cầu.
Khi nhận được thông báo.
Thì Đoàn Thanh niên Hội Sinh viên.
Cũng đã phối hợp với trung tâm quản lý nội trú.
Rồi các đơn vị chức năng của nhà trường.
Bố trí chỗ ở.
Rồi khoanh vùng những em thí sinh.
Sinh viên mà không có nhu cầu.
Ở ký túc xá mà các em nghỉ hè.
Thì nhà trường cũng dồn những em vào.
Ở một khu để lựa những cái chỗ.
Còn trống cho các em thí sinh.
Tham gia kỳ thi năm nay.
Em cũng đã từng là một học sinh.
Tham gia kỳ thi đại học và cảm thấy là.
Cái kỳ thi đại học thì trải qua rất là nhiều.
Cái khó khăn trong cái việc tìm nhà trọ.
Nhất là đối với cả một học sinh xa nhà.
Như em ngày trước chẳng hạn.
Và em cảm thấy rằng là.
Tham gia cái cuộc kỳ thi đấy.
Em cũng đã thấy rất nhiều các anh chị.
Đã từng tham gia cái chương trình tiếp xúc mùa thi.
Và các anh chị rất nhiệt tình.
Và ngay sau khi em tốt nghiệp.
Ngay sau khi mà đỗ đại học.
Thì em đã tham gia cái chương trình này.
Ngay từ cái năm đầu tiên.
Và em cảm thấy đây là một chương trình rất là hữu ích.
Hà Nội là một trong những địa phương.
Có số lượng thí sinh tham gia đông nhất cả nước.
Ước tính khoảng 75.000 thí sinh.
Hiện chương trình tiếp sức mùa thi.
Của thành phố.
Đã thu hút được 13.
Tình nguyện viên tham gia.
Công tác hỗ trợ thí sinh có nhiều nét đổi mới.
Trước hết là chúng tôi làm việc với ngành giáo dục.
Thủ đô và Bộ Giáo dục.
Và các trường đại học cao đẳng trên địa bàn thành phố.
Thứ nhất là chúng tôi có lấy thông tin.
Về các cụm thi, điểm thi trên địa bàn Hà Nội.
Số lượng các thí sinh.
Để chúng tôi có kế hoạch.
Hỗ trợ một cách hiệu quả nhất.
Thứ hai là từ cái thông tin đó.
Thì chúng tôi xây dựng phương án.
Số lượng tình nguyện viên như thế nào.
Chuyên môn hóa ra sao.
Và chúng tôi tuyển chọn tình nguyện viên.
Tập huấn tình nguyện viên.
Phân công về các đội hình chức năng riêng.
Ví dụ đội tìm kiếm nhà trọ riêng.
Đội áo xanh chở ước mơ hồng riêng.
Đội hỗ trợ ở các điểm thi riêng.
Những đội như vậy sẽ được chuyên môn hóa sâu.
Và sẽ được tập huấn kỹ theo cái nhiệm vụ của mình.
Tiếp sức mùa thi.
Là một chương trình có ý nghĩa xã hội nhân văn sâu sắc.
Thôi thúc và lôi cuốn.
Đông đảo thanh niên sinh viên.
Đem trí tuệ.
Lòng nhiệt huyết của mình.
Để chia sẻ những bỡ ngỡ khó khăn.
Với thí sinh và người nhà.
Trong kỳ thi quan trọng của đời người.
Từ đó giúp các em an tâm.
Và tự tin hơn.
Để hoàn thành tốt nhất kỳ thi của mình.
Chương trình tiếp tục với một số tin tức về an ninh trật tự.
Cơ quan điều tra công an thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An cho biết.
Chiều qua 29 tháng 6.
Đã bắt giữ được Hồ Thị Bích Thủy.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Trú tại thành phố Vinh.
Người cùng với nhóm côn đồ.
Mang theo hung khí tấn công nhân viên bến xe Vinh.
Khiến nhiều người hoảng loạn vào ngày 24 tháng 6 vừa qua.
Vào khoảng 11 h 45 phút ngày 24 tháng 6.
Hồ Thị Bích Thủy cùng chồng điều khiển xe máy.
Đi từ trong bến xe Vinh ra ngoài.
Nhân viên thu phí yêu cầu.
Hai người dừng xe và thanh toán.
Phí là 4.000 đồng theo đúng quy định của bến xe.
Bị yêu cầu dừng lại.
Thủy đã dùng những lời lẽ xúc phạm nhân viên làm việc tại đây.
Sau một hồi đôi co.
Thủy đã lấy chiếc gậy sắt đã có sẵn từ trước.
Lao vào đánh các nhân viên thu phí và bảo vệ.
Sau đó điều khiển xe máy.
Đến 12 giờ cùng ngày.
Thủy cùng khoảng 10 người khác.
Mang theo hung khí và tuyếp sắt.
Dao lao đến bến xe Vinh.
Tấn công các nhân viên làm việc tại đây.
Hiện vụ việc đang được công an thành phố Vinh.
Tiếp tục điều tra làm rõ.
Công an quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Vừa ra lệnh tạm giữ hình sự đối với đối tượng.
Hoàng Viết Thành.
Về hành vi trộm cắp tài sản của người nước ngoài.
Tại cơ quan công an, Thành khai nhận.
Lợi dụng gia đình ông Lương Hiểu Quân.
Quốc tịch Trung Quốc.
Là giám đốc phụ trách khách sạn công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh.
Du lịch quốc tế Hải Phòng không có nhà.
Đối tượng đã dùng thanh sắt phá khóa.
Đột nhập vào nhà lấy trộm một sợi dây chuyền vàng.
đô la Mỹ và hơn 3 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục.
Điều tra mở rộng vụ án.
Thời gian gần đây, tình trạng thanh niên tụ tập.
Ăn chơi rồi rủ nhau đi cướp.
Trên địa bàn tỉnh Hậu Giang có dấu hiệu gia tăng.
Điều đáng nói là các đối tượng phạm tội.
Đều trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Đây là một thực tế đáng lo ngại.
Cho toàn xã hội.
Sáu đối tượng cướp tài sản.
Cùng chú huyện Vị Thủy.
Vừa bị cơ quan công an bắt cách đây chưa đầy một tuần.
Trong đó tên lớn nhất chỉ mới 20 tuổi.
Và nhỏ nhất là 14 tuổi.
Tuy tất cả đều không nghề nghiệp.
Nhưng lại thích ăn chơi đua đòi.
Và cách kiếm tiền mà chúng chọn là đi cướp.
Sau khi bàn bạc.
Vào các tối ngày mùng 10.
Cả bọn đi xe máy lên các đường vắng.
Chặn người đi đường.
Dùng dao bấm khống chế.
Gây ra 6 vụ cướp tài sản.
Bình thường có tiền thì nhậu.
Rủ nhau đi đua xe.
Rồi lên tuyến đường đó.
Tuyến đường đó.
Cho biết tuyến đường nó vắng.
Rồi mới chặn đường kiếm tiền.
Cũng với thủ đoạn trên.
Ba đối tượng Lê Văn Khánh.
Đoàn Quốc Thuận cùng 18 tuổi.
và nguyễn hoàng vũ hai mươi hai tuổi
22 tuổi.
Cùng chú huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Cũng đã bị bắt giữ về hành vi cướp tài sản.
Toàn bộ số tiền chúng cướp được.
Dùng để sử dụng ma túy.

Rồi nhà tôi có ngăn cản, vì tôi không nghe nên tôi bỏ.
Tôi đi qua ở Bình Thuận. Khi ở Bình Thuận.
Tôi chơi ma túy khi mà lên.
Theo thống kê của Công an tỉnh Hậu Giang.
Trong thời gian từ hơn 2 tháng trở lại đây.
Công an tỉnh đã triệt phá ba nhóm cướp tài sản.
Bắt giữ 18 tên.
Trong đó tên lớn nhất mới chỉ 22 tuổi.
Đa phần các đối tượng gây án.
Thì ở cái tuổi vị thành niên.
Tuy nhiên các em là lại là.
Đều là bỏ học.
Về hoàn cảnh gia đình.
Thì có nhiều cái đặc điểm khác nhau.
Có một số trường hợp.
Là các em là thiếu cha hoặc là thiếu mẹ.
Một số trường hợp.
Thì các em có cha có mẹ.
Nhưng mà do hoàn cảnh kinh tế khó khăn.
Cha mẹ đi làm ăn xa.
Gửi cho người thân là trông coi quản lý.
Cũng có một số trường hợp.
Gia đình kinh tế cũng tương đối khá giả.
Nhưng mà cha mẹ cũng lo là tập trung.
Lo cái là kinh tế.
Cho nên là cũng thiếu cái việc quan tâm giáo dục.
Việc liên tục xuất hiện.
Các nhóm cướp tài sản táo tợn.
Như thời gian qua trên địa bàn tỉnh Hậu Giang.
Là điều chưa từng xảy ra.
Nhưng đáng ngại hơn là thực trạng trẻ hóa tội phạm.
Tại khu vực này.
Gia đình và xã hội cần nâng cao vai trò quản lý hơn nữa.
Để giải quyết vấn nạn.
đang có nguy cơ lan rộng này.
Theo thống kê.
Hectare sân nghêu đến kỳ thu hoạch.
Của hợp tác xã Đồng Tiến, xã Vĩnh Thịnh.
Huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa xảy ra tình trạng nghêu chết hàng loạt.
Sau hơn một năm thả nuôi.
Hợp tác xã Đồng Tiến đang gặp nhiều khó khăn.
Trong hoạt động khi hơn 2.000 tấn nghêu.
Thương phẩm mất trắng.
Làm thiệt hại trên 20 tỷ đồng.
Ban giám đốc Hợp tác xã Đồng Tiến cho biết.
Từ ngày 16 tháng 6.
Hợp tác xã đã phát hiện nghêu chết.
Từ những sân phía biển.
Hiện tượng này năm 2000.
Hợp tác xã cũng đã gặp phải một lần.
Nhưng số lượng không đáng kể.
Thế nhưng đến ngày 19 tháng 6.
Tình trạng nghêu chết vẫn không giảm.
Mà ngày càng nhiều hơn.
Có sân nghêu đến kỳ thu hoạch.
Chết đến 90%.
Đến ngày 26 tháng 6.
Hiện tượng nghêu chết ở các sân đã giảm.
Hợp tác xã đã báo cáo tình trạng trên.
Với Ủy ban nhân dân xã Vĩnh Thịnh.
Và Ủy ban nhân dân huyện Hòa Bình.
Cán bộ kỹ thuật phòng nông nghiệp.
Và Phát triển Nông thôn huyện.
Cũng đã theo đoàn đến kiểm tra.
Lấy mẫu gửi xét nghiệm.
Thông tin từ huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Huyện đã có thống kê thiệt hại.
Và tiếp tục chỉ đạo các ngành.
Tích cực khắc phục hậu quả cơn lũ gây ra cho người dân trên địa bàn huyện.
Theo thống kê, cơn lũ vừa qua đã làm ngập.

Hầu hết các loại cây trồng của toàn huyện ảnh hưởng.
Trong đó nhấn chìm khoảng 10.000 hectare cây trồng.
Bị ngập sâu 1 mét.
Nguy cơ mất trắng là rất cao.
Cụ thể, lúa có trên 6.000 hectare.
Ngô trên 2.000 hectare.
Đậu xanh trên 1.000 hectare.
Các loại cây khác trên 500 hectare.
Về giao thông vận tải, trận lũ vừa qua đã làm tê liệt.
Nhiều tuyến đường liên xã tỉnh lộ 1.
Nhiều vị trí bị sạt lở nghiêm trọng.
Nhiều xã bị cô lập trong nhiều ngày.
Trước đó, trong đợt hạn hán vừa qua.
Huyện Ea Súp cũng chịu nhiều thiệt hại.
Tổng giá trị thiệt hại do hạn hán trên 136 tỷ đồng.
Sau cơn lũ vừa qua.
Trên địa bàn huyện xảy ra 5 trận giông lốc.
Ước tính thiệt hại trên 7 tỷ đồng.
đầu năm hai nghìn mười sáu
Niềm vui đã đến với người dân thôn Phú Yên.
Xã Yên Bài, huyện Ba Vì, Hà Nội.
Khi đón nhận bằng công nhận làng nghề chè truyền thống.
Thế nhưng cùng với niềm vui ấy.
Là những trăn trở.
Của người nông dân.
Để tìm hướng phát triển bền vững.
Cho việc sản xuất kinh doanh chè trong tương lai.
Đồi chè này rộng hơn 6.000 m2.
Của gia đình chị Trần Thị Tuyết.
Ở thôn Phú Yên, Ba Vì, Hà Nội.
Mặc dù cũng là người có thu nhập cao trong thôn.
Nhưng với chị.
Vẫn còn nhiều khó khăn ở phía trước.
Thị trường người ta cứ bảo hôm nay hạ.
Người ta giả hạ mai.
Người ta bảo lên thì chả lên.
Không quyết định được.
Làng nghề chè.
Phú Yên được hình thành từ nông trường Ba Vì trước đây.
Đến nay, các hộ dân đã có kinh nghiệm trồng, sản xuất và chế biến chè được hơn 50 năm.
Gắn bó với cây chè và thu nhập chính cũng từ cây chè.
Nên người dân Phú Yên luôn tìm phương pháp nâng cao chất lượng chè của địa phương.
Thế nhưng hiện nay.
Điều mà những hộ trồng chè ở Phú Yên trăn trở.
Là dù đã được áp dụng quy trình sản xuất an toàn.
Song, đầu ra của các sản phẩm chè khá bấp bênh về giá.
phần lớn giá cả của các sản phẩm chè của phố yên
Giá cả của các sản phẩm chè do các tư thương định đoạt.
Nên không ít trường hợp người nông dân phải chịu thiệt thòi.
Ở xã chúng tôi bây giờ là đang chưa có cái chỗ nào để quảng bá chè.
Tới đây tôi mong muốn là nhà nước cho chúng tôi một khu vực để quảng bá chè rộng rãi trên ở các nước.
Bom, tỉnh Đồng Nai.
vào chiều ngày hai mươi tám tháng sáu
vào chiều ngày hai mươi tám tháng sáu
tại km hai

Đường liên xã Giang Điền, An Viễn.
Xe tải chở gỗ cao su mang biển kiểm soát 60C 20718.
Do tài xế Nguyễn Ngọc Sơn.
Trú tại thành phố Biên Hòa điều khiển.
Do ôm cua gấp đã va quẹt với xe máy mang biển số 60B1 03039.
Do anh Nguyễn Đình Hùng.
Ở xã Tam Phước, thành phố Biên Hòa điều khiển chạy cùng chiều.
Cú va chạm mạnh khiến anh Hùng ngã ra đường.
Và bị bến sau bên phải xe tải cán chết tại chỗ.
Và kéo lê nạn nhân hơn 10 mét mới dừng lại.
Trước tình hình kẻ xấu rải đinh trên quốc lộ 51.
Đoạn qua địa bàn tỉnh Đồng Nai.
Để bảy người đi xe máy.
Buộc họ phải đưa xe bị thủng vào tiệm của chúng để sửa.
Công an xã Phước Tân và một số nhóm.
Và một nhóm thanh niên sinh sống ven quốc lộ 51.
Đã thành lập và triển khai mô hình xe hút đinh.
Nhằm đảm bảo an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ.

kéo theo thiết bị gắn năm trăm linh vòng qua lại
Các thành viên chạy xe máy kéo theo thiết bị gắn nam châm vòng qua lại.
Nhiều lần bị hút đinh.
Thời gian hoạt động thường vào các buổi sáng sớm, buổi trưa.
Và trước giờ tăng ca buổi tối.
Thời điểm mà mật độ phương tiện lưu thông rất lớn.
Trung bình mỗi ngày chiếc xe đã hút được khoảng.
Hàng trăm mảnh kim loại hình thoi.
Mà các đối tượng đinh tặc rải ra đường.
Bên cạnh đó, công an xã đã tiến hành rà soát.
Hàng chục hộ vá xe không phép trên địa bàn.
Tổ chức cho những hộ này viết cam kết không vi phạm.
Lập danh sách các tiệm sửa chữa xe máy.
Để quản lý chặt hơn hoạt động của những điểm vá xe này.
Với các trường hợp vi phạm.
Sẽ bị xử lý nghiêm trước pháp luật.
Để đảm bảo kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm 2016 diễn ra thuận lợi.
Cảnh sát giao thông Hà Nội đã lên kế hoạch chi tiết.
Nhằm đảm bảo tránh ùn tắc.
Xung quanh các điểm khu vực thi.
Cảnh sát giao thông phối hợp chặt chẽ.
Với sinh viên tình nguyện, dân phòng.
Tại các bến xe, nhà ga.
Phân công lực lượng tăng cường.
Tại các tuyến giao thông.
Trọng điểm phân luồng.
Quanh khu vực địa điểm thi.
Để không xảy ra ủng ứ giao thông.
Sẵn sàng giúp đỡ và tạo điều kiện cho thí sinh.
Người nhà thí sinh và các giám thị đến đúng giờ.
Các đơn vị cần tăng cường công tác.
Kiểm tra, chỉ đạo thực hiện nghiêm túc.
Phương án phân luồng đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông có biện pháp đấu tranh.
Làm giảm tai nạn giao thông, phục vụ kỳ thi.
Tuyệt đối an toàn.
Để đảm bảo quyền lợi cho người dân.
Cũng như góp phần đưa xe máy điện, xe mô tô điện vào quản lý.
Lực lượng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc và tỉnh Lạng Sơn.
Đang tích cực đẩy nhanh việc cấp đăng ký xe.
Trước ngày 1 tháng 7 năm 2016.
Theo thống kê của phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Vĩnh Phúc.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Toàn tỉnh đã thực hiện đăng ký cấp biển số.
Cho gần 10.000 xe máy điện, xe mô tô điện.
Tập trung tại các địa bàn đông dân cư.
Số người đến đăng ký xe trung bình.
Khoảng từ 70 đến 80 trường hợp.
Một ngày một điểm.
Ước khoảng 80% tổng số xe máy điện.
Đang lưu thông trên địa bàn tỉnh.
Còn tại tỉnh Lạng Sơn, hiện toàn tỉnh.
Có trên 3.200 xe máy điện được cấp đăng ký.
Riêng địa bàn thành phố Lạng Sơn.
Có hơn 1.500 trường hợp.
Đây là con số khá thấp so với thực tế.
Số xe máy điện đang lưu thông trên địa bàn.
Việc đăng ký xe mô tô, xe điện, xe máy điện.
Cũng giúp người dân kiểm soát tài sản.
Chứng minh được tài sản sở hữu của mình.
Đồng thời nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Về an toàn giao thông.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Xe máy điện của người dân đã mua và đang sử dụng.
Khi đến cơ quan chức năng để làm thủ tục.
Đăng ký biển số sẽ được miễn hóa.
Sẽ được miễn hóa đơn bán hàng.
Chứng từ lệ phí trước bạ.
Chứng từ nguồn gốc của xe.
Kể cả lệ phí đăng ký cấp biển số.
Tuy nhiên, sau hơn 6 tháng kể từ ngày 6 tháng 12 năm 2015.
Đến nay thì lượng xe máy điện.
Đăng ký trên địa bàn toàn thành phố.
Vẫn còn rất hạn chế.
Kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Những trường hợp lưu thông bằng xe máy điện.
Trên đường nhưng chưa làm thủ tục đăng ký.
Cấp biển số.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiến hành kiểm tra.
Xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Vì vậy, khi đã gần kề ngày xử phạt.
Nên ghi nhận tại các điểm đăng ký biển số xe.
Trên địa bàn thành phố.
Trong suốt một tuần lễ vừa qua.
Lượng người đến đăng ký biển số xe gắn máy điện.
Trong thời gian gần đây đã tăng đột biến.
Tính đến thời điểm hiện nay.
Thì trong một tuần.
Từ ngày 22 tháng 6 đến ngày 29 tháng 6.
Thì số lượng người đến đăng ký.
Xe máy điện có tăng.
Khoảng 400 xe.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Về mặt công tác tiếp nhận.
Hồ sơ đăng ký xe máy điện.
Không có gặp vấn đề gì khó khăn.
Thì cũng tạo mọi điều kiện thuận lợi.
Cho người dân đến đăng ký.
Thường thì tôi coi báo ở trên mạng á.
Mới rồi thì báo giao thông vận tải.
Thì họ cũng có nói là.
Thời điểm mà hết hạn của cái xe máy điện này.
Là 1 tháng 7.
Thì tôi cũng tranh thủ hôm nay tôi nghỉ ở nhà.
Để tôi làm cái giấy phép cho con bé.
Để nó được đi học cho công an nó khỏi phải kiểm tra thôi.
Theo đánh giá chung.
Của phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Tuy đã tạo điều kiện thuận lợi.
Nhưng xe đã đăng ký là rất thấp.
So với số lượng xe gắn máy điện.
Đang hoạt động trên thực tế.
Nhiều trường hợp đã đến đăng ký.
Nhưng chưa đủ điều kiện cấp biển số.
Thì tỏ ra lo lắng và hoang mang.
Cái này không có chính chủ.
Thì người ta chắc người ta không cho mình đăng ký.
Nếu mà mình không chưa đăng ký được.
Thì qua ngày 1 tháng 7.
Thì mình không có biển số.
Không có đăng kiểm.
Thì người ta sẽ xử phạt.
Không cho mình lưu hành nữa.
theo nghị định số một trăm bảy mươi một trên hai nghìn mười
ngày mười ba tháng mười một năm hai nghìn mười ba
Của Chính phủ quy định.
Xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ, đường sắt.
cụ thể quy định
Cụ thể, quy định phạt tiền từ 300 đến 400 ngàn đồng.
Đối với người điều khiển xe mô tô, xe gắn máy.
Kể cả xe máy điện.
Điều khiển xe không có giấy đăng ký.
Theo quy định.